Nhân dịp kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, tối nay, lễ trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng mang tên Búa Liềm Vàng lần thứ tư năm 2019 đã diễn ra tại Hà Nội.
Giải do Ban Tổ chức Trung mương chủ trì, phối hợp với Báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, Đài Truyền hình Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Được phát động từ tháng 1 năm 2019, hơn 30 tác phẩm báo chí xuất sắc đã được lựa chọn từ gần 1.700 tác phẩm báo chí viết về xây dựng Đảng.
Thuộc các loại hình báo in, phát thanh, truyền hình, báo mạng điện tử và báo ảnh.
Các tác phẩm dự giải Búa Liềm Vàng năm nay ở các cơ quan báo chí trung ương và địa phương phong phú về chủ đề, thể loại, đã phủ khắp tất cả các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Đề tài, nội dung các tác phẩm bám sát những vấn đề thời sự, phản ánh sinh động thực tiễn công tác xây dựng Đảng năm 2019.
Các vấn đề được bàn luận sâu sắc như bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, phát triển lý luận về xây dựng Đảng và thực tiễn công tác xây dựng Đảng.
Tập trung vào việc phản ánh những mô hình mới, cách làm sáng tạo trong việc triển khai, học tập, quán triệt có hiệu quả các nghị quyết của Đảng.
Và kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội 12, nhất là nghị quyết Trung ương 4, 5, 6, 7 và 8 khóa 12.
Tại buổi lễ có 57 tác phẩm xuất sắc được trao giải, trong đó có 5 giải A, 10 giải B, 15 giải C và 25 giải khuyến khích.
Và hai giải mới là giải cho tác phẩm xuất sắc về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và giải cho tác phẩm xuất sắc của tác giả là người Việt Nam ở nước ngoài.